Truy cứu đến trách nhiệm của tổ chức đấu giá và những người có chứng chỉ đấu giá. Nó phải Xung quanh vấn đề về cần phải điều chỉnh cái đăng ký lập doanh nghiệp đấu giá thì ông Phương có bổ sung gì không ạ? Theo tôi thì chúng ta cũng không

Quan trọng nhất là chúng ta phải bổ sung những quy định, ví dụ như là phải có đăng ký vốn, phải được xác định vốn này, đấy, rồi là phải xác định cái trách nhiệm.
Của cái doanh nghiệp đấu giá ấy khi để xảy ra những cái sai sót. Đấy, tức là trách nhiệm bồi thường. Như vậy rõ ràng là cái vấn đề đảm bảo cái trách nhiệm bồi thường khi xảy ra sai phạm của doanh nghiệp đang tổ chức đấu giá là rất cần.
Xung quanh vấn đề về doanh nghiệp đấu giá.
Cũng còn một vấn đề nữa.
Đó là cái quyền của cái người bán hàng đó.
Được lựa chọn.
Các cái doanh nghiệp mà tổ chức đấu giá.
Thì xung quanh vấn đề này trong luật hiện hành.
Có vấn đề gì tồn tại?
Tôi nghĩ rằng cho việc cho phép lựa chọn.
Hoàn toàn là cái quyền dân sự của họ thôi.
Không có vấn đề gì lớn cả.
Nó chỉ có xảy ra vấn đề này.
Ví dụ như trường hợp là ví dụ như.
Cơ quan nhà nước đang quản lý tài sản chung chẳng hạn.
Tài sản công, ví dụ như quyền sử dụng đất.
ví dụ như quyền khai tác khoáng sản
Hoặc sống một tài sản phải đem đấu giá.
Để đảm bảo thi hành án chẳng hạn.
Để thực hiện bản án chẳng hạn.
Thì những cái vấn đề đó mới là cái câu chuyện đáng phải bàn.
Tại vì nó rất dễ xảy ra cái sự kiện.
Xảy ra cái hành vi là.
Lựa chọn tổ chức đấu giá.
Có thể là không có năng lực.
Hoặc là có vấn đề về gọi là không trung thực.
Thì đấy mới là cái vấn đề lớn.
Thế nhưng trong trường hợp nào thì cưỡng chế?
Trường hợp nào mà nhà nước chỉ định.
Doanh nghiệp này là tổ chức đấu giá.
Hàng hóa này dù hàng hóa đó là của ông A, ông B.
Ông A, ông B không đồng ý.
Có trường hợp đó hay không thưa ông?
Thực ra là có.
Nhất là trong trường hợp là để thực hiện.
Những cái hàng hóa mà ví dụ như là.
Tang vật vi phạm hành chính.
Hoặc là vi phạm pháp luật hình sự.
Hoặc là những cái tài sản.
Dùng để đảm bảo thi hành án.
Hoặc là tài sản để xử lý nợ xấu.
Của các ngân hàng thương mại.
Thì đấy là hoàn toàn là có thể xảy ra những trường hợp như vậy.
Rất là cảm ơn ông.
Trong cái đấu giá hàng hóa thương mại.
Có một đối tượng cực kỳ quan trọng.
Đó là hàng hóa mang ra đấu giá.
Thế thì với quy định pháp lý hiện hành.
Xung quanh vấn đề về đấu giá hàng hóa thương mại này.
Thì thưa cả hai ông.
Là có những cái vấn đề đặt ra không ạ?
Trước hết xin hỏi luật sư Sơn.
Vâng, cái vấn đề này thì nó có.
Vấn đề là liên quan đến cái việc.
Xác định giá trị của hàng hóa.
Ví dụ liên quan đến cái giá khởi điểm.
Thì hiện tại thì luật đấu giá cho phép là.
Đơn vị tổ chức đấu giá.
Xác định giá khởi điểm.
Thì tôi cho rằng cái quy định này.
Nó hoàn toàn là không khoa học một chút nào cả.
Tôi cho rằng cần phải có một thiết chế khác.
Để khắc phục cái nhược điểm này.
Tức là phải có một cái tổ chức.
Định giá trung gian.
Và không có quyền lợi và nghĩa vụ gì.
Liên quan đến tài sản đấu giá.
Hoặc là các quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến người tổ chức đấu giá.
Cũng như là tổ chức có quyền đấu giá.
Thì mới đảm bảo được cái giá hàng hóa.
Nó định giá một cách gọi là tương đối khách quan.
Và từ đó thông qua đấu giá.
Thì mới đảm bảo được lợi ích cao nhất cho chủ sở hữu.
Cao nhất cho người.
Có hàng hóa đem ra đấu giá.
Tôi nghĩ là hoàn toàn chính xác ấy.
Là bởi vì hiện nay cái tổ chức đấu giá là.
Trở thành là một ông trọng tài.
Ông vừa thổi còi, ông vừa đá bóng.
Thế thì như vậy là hoàn toàn không khách quan.
hoàn toàn không khách quan
Và hoàn toàn dẫn đến, rất dễ dẫn đến.
Cái trường hợp là.
Ông gọi là thao túng.
Tôi cho rằng là.
Phải phân biệt giữa.
Người tổ chức đấu giá và cái người định giá.
Đấy. Tức là quyền lực nó phải phân ra. Vâng.
Ngoài ra còn cái câu chuyện.
Tiến sĩ Phong vừa đề cập đến là giám định hàng hóa nữa.
Pháp luật thì lại.
Trong luật thì có cái chấp nhận cái điều đấy.
Nhưng lại không.
Không đề cập đến là ra doanh nghiệp đấu giá.
Bắt buộc phải ủy quyền cho đơn vị giám định chuyên môn. Đấy.
Bắt buộc phải ủy quyền.
Đấy, và cái này thì nó dẫn đến là.
Có thể là.
Là không sẽ.
Thiếu khách quan trong.
Trong đấu giá.
thế theo ông cần phải điều chỉnh như thế nào
Cái doanh nghiệp đấu giá.
Là bắt buộc phải có cái ủy.
Phải ủy quyền.
Bắt buộc phải ủy quyền cho cái đơn vị giám định.
Rõ ràng là.
Cái việc mà giám định hàng hóa.
cũng đặt ra nhiều vấn đề đúng không
Bao gồm cả về chất lượng hàng hóa.
Bao gồm cả về giá định.
Giá cả của hàng hóa.
Để mà từ đó thực hiện đấu giá.
Cái vấn đề cuối cùng cũng rất quan trọng.
Trong cái quá trình đấu giá đó.
Là vấn đề chuyển quyền sở hữu.
Khi đấu giá thành.
Tức là đã xác định được người mua với giá tốt nhất rồi.
Và cơ bản là công bằng và minh bạch rồi.
Thế thì vấn đề chuyển quyền sở hữu.
Sẽ có thể có vấn đề gì đó.
Đặc biệt chúng ta thấy trên báo chí đã xảy ra trường hợp.
Là thực hiện mua một mảnh đất.
Qua đấu giá hẳn hoi ở tòa.
Mà cuối cùng là không nhận được cái sổ hồng sổ đỏ.
Vì những lý do nào đó.
Thì vấn đề này thì thưa ông Sơn.
Ông đã gặp trường hợp là như vậy chưa?
Và theo ông là lý do vì sao?
Tôi cho rằng một cá nhân khi đã tham gia vào các quan hệ dân sự.
Ví dụ như là.
Quan hệ vay vốn ngân hàng.
Hoặc là các quan hệ dân sự khác.
Mà đã bị không hoàn thành cái nghĩa vụ trả nợ.
tức là không hoàn thành cái trách nhiệm dân dự của mình
Mà họ bị tòa án.
Hoặc là bị những cái chủ thể.
Mà có quyền khác.
Và đã dẫn đến cái việc mà tài sản của họ.
Đem ra thực hiện, đảm bảo thực hiện nghĩa vụ dân sự của họ.
Bị tòa án hoặc các chủ.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền khác tuyên bố.
Để thực hiện nghĩa vụ dân sự của họ.
Thì với cái hình thức là.
Để thực hiện nghĩa vụ thông qua cái hoạt động đấu giá.
Thì rõ ràng họ phải mất quyền sở hữu.
Tức là họ bị tước cái quyền sở hữu.
Từ để họ thực hiện đến trách nhiệm dân sự của họ rồi.
Thì không có lý do gì.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Không thực hiện việc đăng ký biến động.
Không thực hiện việc dịch chuyển tài sản của họ.
Sang cái người mua mà đã thông qua hoạt động đấu giá rồi.
Vì đấy là cái chân lý cao nhất.
Là để đảm bảo công bằng cho tất cả các bên.
Tham gia các quan hệ giao dịch dân sự. Đấy là chúng ta nói về cái trường hợp.
Mà các cái chủ hàng hóa đó là những người.
Mà họ bị buộc phải.
Bán tài sản.
Thế còn những người bán bình thường họ vẫn có quyền bình thường.
Nhưng mà khi quá trình mà thực hiện đấu giá.
Họ cảm thấy rằng là họ bị thiệt.
Họ bán với giá thấp như mong muốn.
Và cuối cùng là họ muốn thay đổi đánh tháo.
Thì họ cũng trì hoãn cái việc chuyển quyền sở hữu.
theo trong trường hợp đó xử lý làm sao
Trường hợp này thì tôi cho rằng hoàn toàn pháp luật có cơ chế xử lý.
Thứ nhất ý, họ tham gia quan hệ giao sự.
Dân sự là họ hoàn toàn là tự nguyện.
Họ hoàn toàn ý thức được rằng những cái rủi ro.
Hoặc những lợi ích của họ khi tham gia quan hệ giao dịch dân sự.
Họ chọn tổ chức đấu giá.
Không có lợi cho họ.
Đúng không ạ? Đấy.
Họ không chọn được.
Họ không xác định được mức giá khởi điểm tốt.
Chẳng hạn mà họ ủy quyền cho tổ chức đấu giá.
Xác định cái giá khởi điểm không tốt.
Thì họ hoàn toàn phải chấp nhận rủi ro thôi.
Trừ trường hợp họ chứng minh được rằng.
Tổ chức đấu giá hoặc là những người tham gia đấu giá.
Có cái gian lận.
Mà gây ảnh hưởng đến quyền lợi.
Và nghĩa vụ của họ.
Thì họ hoàn toàn có quyền khởi kiện ra tòa án.
Để yêu cầu hủy cái giao dịch dân sự đó.
Do bị lừa dối hoặc là do bị gian dối.
Một khía cạnh nữa cũng liên quan đến cái chuyển dịch này.
Thì tôi cho rằng hiện nay.
Là cái vấn đề chuyển dịch này nó kéo rất dài.
Kéo rất dài.
Đây là một cái vướng mắc mà.
Đã diễn ra rất nhiều đối với rất rất nhiều.
Cái cuộc đấu giá.
Mà đặc biệt là đối với những tài sản như là đất đai.
Và nhà cửa.
Và nó khiến cho người.
Người tham gia.
Người tham gia đấy là.
Nản lòng không muốn tham gia.
Thì ở đây có một nguyên nhân nữa là do.
Các cơ quan quản lý nhà nước chậm trễ.
Và trong cái luật đấu giá tài sản.
Thì lại không quy định trách nhiệm.
Cụ thể mỗi cơ quan phải là.
trong vòng bao nhiêu lâu chẳng hạn
Ví dụ như thế.
Trong vòng bao nhiêu lâu từ khi mà kết thúc đấu giá đấy.
thì trong vòng bao lâu
Anh phải hoàn thành.
Sau hơn 3 năm đi vào thực tiễn.
Luật đấu giá đã phát huy được vai trò.
Trong hoạt động đấu giá tài sản.
Thu hút được nhiều người tham gia cũng như giúp hàng hóa.
Được định giá đúng với giá trị thực của nó.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Luật đã bộc lộ nhiều yếu điểm.
Như tổ chức đấu giá tài sản nhưng không niêm yết công khai.
Theo quy định của pháp luật.
Đăng thông báo bán đấu giá tài sản.
Nhưng người có nhu cầu mua tài sản đấu giá.
Không tiếp cận được với hồ sơ.
Nhiều trường hợp người mua được tài sản đấu giá ngay.
Thì chịu nhiều rủi ro.
Quyền lợi hợp pháp bị ảnh hưởng do không nhận được tài sản.
Chúng đấu giá dẫn đến tâm lý e ngại.
Khi tham gia đấu giá.
Cho thấy những bất cập từ việc tổ chức đấu giá.
Đến việc chuyển quyền sở hữu khi đã qua đấu giá.
Bên cạnh đó, tình trạng thông đồng, dìm giá.
Hiện tượng sân sau xảy ra khá tinh vi.
Rất khó phát hiện xử lý.
Nếu không có sự vào cuộc của cơ quan công an.
Với các biện pháp nghiệp vụ.
Điều này làm mất lòng tin của người tham gia đấu giá.
Gây thất thoát tài sản nhà nước.
Cần phải nhìn nhận một thực tế.
Việc tổ chức thi hành pháp luật.
Áp dụng pháp luật về hoạt động đấu giá tài sản còn chưa nghiêm.
Vai trò trách nhiệm quản lý tài sản trong quá trình xử lý tài sản.
Nhất là đối với tài sản công của một số cơ quan tổ chức địa phương.
Chưa được quan tâm, nhận thức đúng và đầy đủ.
Bên cạnh phải hoàn thiện các chính sách pháp luật về đấu giá tài sản.
Cần nâng cao nhận thức của tổ chức, doanh nghiệp, người dân.
Đặc biệt là các cơ quan, ban ngành, địa phương.
Về hoạt động đấu giá tài sản.
Để hoạt động đấu giá trở nên chặt chẽ, lành mạnh và công bằng.
Chúng ta đến với vấn đề cuối cùng của vấn đề đấu giá hàng hóa thương mại.
Lấy ông Phương có nói về vấn đề là thực hiện các hợp đồng.
Trong cái đấu giá, đặc biệt là cái việc ủy quyền cho cái đơn vị định giá.
Có nói đó. Như vậy rõ ràng là.
Vấn đề hợp đồng, ký hợp đồng đấu giá hàng hóa thương mại.
Là một trong những cái vấn đề mà mang tính pháp lý cao.
Của các cái hoạt động đấu giá thương mại, đúng không ạ?
Thì xung quanh vấn đề về ký kết, tổ chức và quyết toán các hợp đồng này.
Thì hai ông thấy có những vấn đề gì nó còn tồn tại bất cập không ạ? Trước hết hỏi luật sư Sơn.
Tôi cho rằng khi đã tham gia vào cái công cuộc đấu giá.
Mà khi đã xác định được cái giá trúng.
Của người xác định được chúng.
Thì rõ ràng là phải chấp nhận là ký kết hợp đồng.
Tại vì khi anh đang tham gia vào cái quan hệ đấu giá đấy.
Anh hoàn toàn biết trước được các điều kiện của việc tham gia đấu giá.
Còn tất cả những trường hợp mà anh đều anh rút lui hoặc anh hủy.
Thì anh đều phải chịu những chế tài nhất định.
theo quyết định của luật đấu giá và theo quyết định của pháp luật dân sự
Cái đấy là đương nhiên thôi.
Liên quan đến hợp đồng.
Thì cái những người tham gia ấy là có quy định là đóng lệ phí.
Đấy, đóng lệ phí là 2% cái giá khởi điểm, 2% giá khởi điểm.
Phải nên nâng lên để nâng cái trách nhiệm.
thế và trong những trường hợp như đấu giá trên tiền hình
Thì cũng phải có cái cơ chế để ràng buộc.
Chứ không hiện nay là đưa ra truyền hình là người ta bùng rất nhiều.
Thế còn ngoài ra còn có hiện nay còn có một cái nữa là trong cái luật của chúng ta.
Không quy định cái thu lệ phí hồ sơ. Đấy, không.
Thì nó phải có cái thu lệ phí hồ sơ tối thiểu nó.
Đây cũng là một cái phần nhỏ thôi nhưng nó cũng tăng cái phần trách nhiệm lên.
Và tăng phần trách nhiệm của cái người tham gia lên.
Rõ ràng là qua phân tích suốt cả cuộc trò chuyện vừa rồi.
Chúng ta thấy rằng là trong những quy định hiện hành.
Về cái đấu giá hàng hóa thương mại.
Đều có những cái bất cập.
Kể cả vấn đề về đăng ký thành lập doanh nghiệp.
Cũng như là vấn đề về giám định hàng hóa.
Và đặc biệt là chuyển quyền sở hữu hàng hóa.
Trong khi mà tham gia đấu giá thành.
câu hỏi cuối cùng xin nhận cho ai hơn
Là các ông có những cái khuyến nghị gì?
Một cách nó ngắn gọn và thiết thực nhất ạ.
Trước mắt xin hỏi luật sư.
Cái luật đấu giá của chúng ta thì tôi lại cho rằng nó hơi non trẻ.
Từ mới ra đời năm 2000.
Mới thực hiện được cũng chưa có nhiều thời gian.
Đương nhiên là nó sẽ phát sinh rất nhiều khiếm khuyết.
Tất nhiên là để sửa chữa.
Thì sẽ có rất nhiều các ý kiến đóng góp khác nhau.
Nhưng tôi thì tôi cho rằng.
Cái quan trọng nhất là phải đảm bảo được.
Là cái thông tin.
Chúng ta phải sửa đổi cái luật này theo hướng.
Thông tin luôn luôn được minh bạch.
Và mọi người đều có thể tiếp cận được.
Càng nhiều người tham gia.
Thì sẽ càng hạn chế được tiêu cực.
Đấy là cái thứ nhất.
Và cái thứ hai là cái việc xác định giá khởi điểm.
Thì cái giá khởi điểm luôn luôn phải qua một cái tổ chức trung gian định giá.
Và cái tổ chức trung gian định giá này.
Phải là có đủ.
Năng lực, đủ kinh nghiệm.
Để tham gia định giá một cách tốt nhất.
Và cái quan trọng nữa là cái khi mà.
Đảm bảo được các điều kiện đó rồi.
Mà khi vấn đề là niêm yết.
Hay là thông báo về cái cuộc đấu giá này.
Chúng ta đều phải có một cái luồng thông tin.
Gọi là chính thống và duy nhất.
Ví dụ như bây giờ hiện tại theo luật đấu thầu.
Thì có các trang thông tin về đấu thầu.
Nhưng trong khi đó thì hoạt động về đấu giá lại không có.
Một cái trang thông tin chuyên biệt.
Thì tôi cho rằng cái việc này là cần phải khắc phục ngay.
Và mặc dù luật.
Mới ban hành.
Nhưng những người mà đã có ý kiến.
hoặc những người đã có kinh nghiệm trong lĩnh vực này
Đã có ý kiến thì cần phải tiếp thu một cách khẩn trương.
Và chỉnh sửa ngay lập tức.
Và không để tránh cái tình trạng.
Mất bò mới lo làm chuồng.
Hoặc là dẫn đến cái tình trạng vi phạm pháp luật về đấu giá.
Trong luật thì đã có nêu các nguyên tắc cơ bản của đấu giá.
Thế nhưng mà việc thực thi của chúng ta.
Là vì không có cái sự giám sát.
Không có cái sự.
Kiểm soát chặt chẽ.
Thế thì cho nên là.
Đối với người tham gia.
Cái điểm đầu tiên là anh phải tìm hiểu rất kỹ.
Về cái hàng hóa đấy là nhá, về.
Về cái người bán.
Về người bán hàng hóa, về hàng hóa đấy.
Thậm chí cả về cái tổ chức.
Cái doanh nghiệp tổ chức đấu giá.
Anh phải tìm hiểu rất rất kỹ.
Và anh phải có ý kiến.
Trước khi anh tham gia vào anh phải có ý kiến.
Khi anh thấy có những vấn đề.
Thế rồi anh cũng phải yêu cầu giám định hàng hóa khi anh thấy cần thiết. Đấy, khi anh thấy cần thiết.
Đấy là những cái lời khuyên.
Gọi là tối thiểu đối với người tham gia.
Người tham gia đấu giá trong cái bối cảnh hiện nay.
Về đối với những quy định pháp luật.
Đấu giá thì.
Thì từ những cái mà chúng ta nêu vừa rồi.
Thì chúng ta có thể đề xuất rất nhiều những cái.
Mà thay đổi.
Đấy, những cái thay đổi.
Ví dụ như thay đổi về việc là cái.
Điều kiện đối với.
Cái doanh nghiệp tổ chức đấu giá nó phải như thế nào. Đấy.
Nó có nhất thiết.
Phải doanh nghiệp tư nhân và hợp doanh không?
Rồi phải đăng ký vốn.
Đấy, thì doanh nghiệp phải đăng ký vốn.
Rồi là chúng ta phải có cái quy định cụ thể.
Về thời gian chuyển dịch.
Cái quyền sở hữu.
Trong cái luật ấy.
Phải có quy định cụ thể.
Về thời gian quyền sở hữu.
Rồi theo tôi ấy,
Thì cũng cần thiết.
Cũng phải nâng.
Nâng cái mức.
Đặt trước hay đặt cọc lên.
Đấy, để đảm bảo tính trách nhiệm hơn.
Thế rồi cái việc giám sát.
Cái việc công bố thông tin này.
Hiện nay là bảo.
Cái việc công bố thông tin.
Cái cuộc đấu giá sắp tới ấy.
Là nêu là công khai minh bạch.
Nguyên tắc công khai minh bạch.
Rồi trung thực.
Ai đứng ra đảm bảo cái đấy?
Thì không có.
Phải có một cái cơ quan nào.
Đứng ra để kiểm tra giám sát.
Và xử lý cái chuyện này.
Thì theo tôi là.
Ngoài ra cũng có thể.
Có những cái việc.
cái việc nhỏ hơn một chút
Nó cũng nâng cái tinh thần trách nhiệm.
Là cái thời gian.
Thu cái lệ phí hồ sơ chẳng hạn.
Và cái việc giám định hàng hóa.
Lúc nãy chúng ta nêu.
Phải có cái yêu cầu bắt buộc.
Phải ủy quyền.
cái doanh nghiệp đấu giá
Phải bắt buộc phải ủy quyền.
Hai chuyên gia.
Rõ ràng là các vị đã có.
Những cái sự tham khảo.
Cũng như là cái thực tiễn rất là phong phú.
Để có những cái.
Ý kiến rất là xác đáng.
Về nhận diện.
Cũng như chỉ ra những cái hạn chế.
Trong cái hoạt động.
Đấu giá hàng hóa thương mại.
Và đặc biệt là những cái đề xuất.
Chúng tôi cho rằng là.
Rất có giá trị tham khảo.
Cho quan chức năng.
Cũng như là những lời khuyên.
Rất là thiết thực.
Cho những người mà tham gia.
Hoạt động đấu giá này.
Một lần nữa xin cảm ơn.
Hai vị đã đến với chương trình.
Thưa quý vị.
Việt Nam đang ở trong.
Cái thời kỳ mà.
Cái quá trình chuyển đổi.
Sang kinh tế thị trường.
Và pháp luật.
Cũng đang từng bước hoàn thiện.
Rõ ràng là thực tế cũng cho thấy.
Là vẫn còn một số những cái bất cập.
Cả về mặt pháp lý.
Cả về mặt thực thi pháp lý.
Cũng như là đảm bảo tính hiệu lực.
Của pháp lý.
Về hoạt động đấu giá hàng hóa thương mại.
Nhận diện chúng.
Và bịt lại những cái hở.
Nâng cao cái năng lực tổ chức.
Để đảm bảo hoạt động đấu giá hàng hóa thương mại.
Được đúng luật.
Đúng nguyên tắc thị trường.
Đảm bảo sự trung thực.
Sự minh bạch công bằng.
Vào cái hiệu lực pháp luật.
Là đòi hỏi của cuộc sống thực tiễn.
Cũng như là để phát triển.
Một nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Của Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Trong bối cảnh hội nhập.
Ngày càng sâu rộng và toàn diện hơn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Rất cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.